Vào lúc 18 h 20 phút ngày 28 tháng 5, nhận được tín hiệu khẩn cấp của tàu cá mang số hiệu NA 95688 TS gặp nạn.
Tại khu vực biển cách Đông Bắc Mũi Ròn 80 hải lý, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã điều động tàu Cảnh sát biển 20.
Khẩn trương thực hiện nhiệm vụ cứu nạn thành công 19 thuyền viên trên vùng biển Quảng Bình.
Giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, tàu cảnh sát biển 2006 đã tiếp cận được tàu cá bị nạn.
Qua xác minh được biết, tàu cá NA 95688 TS gồm 19 thuyền viên do anh Bùi Ngọc Kiên, 40 tuổi.
Trú tại xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Ngày 28 tháng 5, khi đang đánh bắt hải sản tại khu vực trên thì tàu bị hỏng máy chính, không thể khắc phục được.
Nên đành thả trôi và yêu cầu được lực lượng chức năng trợ giúp.
Tàu cảnh sát biển 2006 đã cử tổ công tác sang tàu cá bị nạn thăm hỏi, động viên và chăm sóc y tế cho các thuyền viên.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên trên tàu bình thường.
Đến sáng sớm nay, tàu cảnh sát biển 2006 đã làm xong dây kéo và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về cửa Lạch Quèn, Quỳnh Lưu.
Chiều nay, tàu bị nạn đã được kéo về đến cửa Lạch Quen và bàn giao cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.